Nhằm tôn vinh các nhà khoa học, nâng tầm chất lượng, vị thế của một ấn phẩm có vai trò quan trọng trong công cuộc công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Ngày 10 tháng 5 tại Hà Nội đã diễn ra lễ trao giải thưởng bài báo xuất sắc nhất cho bài báo đăng trên chuyên san kỹ thuật đo lường, điều khiển và tự động hóa của Hội Tự động hóa Việt Nam.
Đây là lần đầu tiên giải thưởng được trao kể từ khi chuyên san kỹ thuật đo lường, điều khiển tự động hóa được xuất bản từ năm 2000.
Sau nhiều năm, Chuyên san đã khẳng định được vị thế của một ấn phẩm chuyên ngành khoa học quan trọng, từng bước đạt chuẩn quốc tế.
Được Hội đồng chức danh giáo sư nhà nước chuyên ngành điện, điện tử, tự động hóa công nhận mức tối đa một điểm, điểm cao nhất cho các tạp chí khoa học chuyên ngành trong nước cho mỗi công trình được đăng.
Công trình nghiên cứu giải thuật triệt tiêu điện áp Common Mode cho bộ biến đổi ma trận gián tiếp với ngõ ra kép của nhóm tác giả đến từ Đại học Bách khoa Tp Hcm đã đạt giải thưởng lần này.
Từ năm 2019, giải thưởng sẽ được tổ chức thường niên.